Và liên quan đến vụ sạt lở thủy điện Rào Trăng Ba, thưa quý vị, trong sáng ngày hôm nay.
Lực lượng chức năng vẫn đang tích cực triển khai các phương án tìm kiếm 30 người bị mất tích.
Trong đó có 17 công nhân đang làm việc tại thủy điện Rào Trăng Ba và 13 cán bộ chiến sĩ tham gia.
Cứu nạn cứu hộ. Hai máy bay trực thăng đã tiếp cận được vào khu vực hiện trường thủy điện Rào Trăng Ba.
Ở độ cao khoảng 30 mét và thả nhu yếu phẩm hàng hóa cho một số người đang mắc kẹt tại đây.
Phóng viên ANTV sẽ thông tin chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, đến thời điểm hiện tại thì lực lượng cứu nạn cứu hộ đang tiếp cận khu vực đoàn.
Cán bộ chiến sĩ gặp nạn và sẽ tiếp tục san gạt đất đá để tiếp cận thủy điện Rào Trăng Ba.
Công tác tiếp cận gặp không ít khó khăn do khối lượng đất đá bị sạt lở.
Trước đó, từ sáng sớm nay, lực lượng chức năng đã huy động 642 người tham gia ứng cứu.
Với 93 phương tiện.
Ô tô, hai xe công nông, 45 máy múc, hai máy bay trực thăng làm công tác cứu nạn.
Theo đó, ba phương án được đồng loạt triển khai.
Phương án 1 tiếp tục khơi thông tuyến đường 71, kết hợp xe đặc chủng đưa đội cứu hộ.
Theo hướng đường bộ đến thủy điện Rào Trăng Ba.
Phương án 2, tổ chức lực lượng tiếp cận theo đường thủy từ hồ thủy điện Hương Điền đến hiện trường.
Phương án 3 sử dụng hai máy bay trực thăng vận chuyển lương thực ứng cứu cho người đang mắc kẹt.
Và hỗ trợ tìm kiếm.
Nhiều người thân của các nạn nhân cũng đã có mặt gần khu vực ban chỉ huy tiền phương cứu nạn cứu hộ.
Mong chờ thông tin của người thân.
Thực ra thì em ở đây thì em cũng chẳng biết như thế nào, nhờ lực lượng chức năng tìm kiếm hộ giúp gia.
Đình thôi. Giờ em chỉ biết ngồi đây chờ.
Nói chung là chờ đợi.
Và mình có cái hy vọng như thế nào? Mong một điều.
Tốt lành đến tất cả mọi người trong đó.
Nhận được tin thì nhận được khi gọi được cho con là ngày 11 nữa.
Khi nào mình rao trên 12 là có người báo.
Hôm nay đã xác định được danh tính ba nạn nhân tử vong tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Đều trú ở xã Hộ Độ, huyện Lộc Hà.
Có đông người làm việc tại Thủy điện Thừa Thiên Huế.
Công tác tìm kiếm những nạn nhân mất tích còn lại vẫn đang khẩn trương được triển khai.
Thưa quý vị, vào hồi 13 h ngày 14 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 12,5 độ vĩ Bắc, 123,8 độ kinh đông.
Ngay trên khu vực miền trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng.
Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 15 tháng 10, vị trí trung tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 13,3 độ vĩ Bắc, 119,0 độ kinh đông.
Cách đảo Song Tử Tây khoảng 550 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng.
Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến mười ba h ngày mười sáu tháng mười, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,5 độ vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách đảo song tử Tây khoảng 330 km về phía bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Trước diễn biến phức tạp do mưa lũ gây ra cũng như là các tỉnh thành trong khu vực.
Ngày hôm nay và ngày mai ngày 15 tháng 10, Công an Nghệ An đã huy động 100% quân số ứng trực phối hợp.
Với chính quyền đoàn thể địa phương, các lực lượng tổ chức thực hiện việc ứng phó với bão số 7 và mưa lũ.
Đặc biệt, lãnh đạo công an tỉnh Nghệ An đã tăng cường thêm hàng trăm cán bộ chiến sĩ xuống các địa bàn huyện.
Thị xã thuộc vùng sung yếu ven biển như Diễn Châu, Nghi Lộc, Quỳnh Lưu, Hoàng Mai, Cửa Lò.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Nghệ An huy động lực lượng phương tiện chuẩn bị sẵn sàng ứng phó.
Cứu nạn cứu hộ khi cần thiết, yêu cầu các thuyền bè trên sông không di chuyển sau 12 h ngày 14 tháng 10.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương quán triệt phương châm bốn tại chỗ, sẵn sàng lực lượng phương tiện kịp thời triển khai ứng phó khi có yêu cầu.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền về bảo đảm an toàn cho nhân dân, công tác triển khai ứng phó của lực lượng công an.
Sẵn sàng di rời dân đến nơi an toàn, đảm bảo an ninh trật tự tại những nơi sơ tán dân, không để các loại tội phạm lợi dụng tình hình bão lũ để phạm tội.